các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiến khả quan. Theo số liệu được công bố từ Bộ Y tế vào chiều ngày 16 tháng 1 cho thấy.
Trên địa bàn tp hcm có 289 trường hợp mắc mới COVID-19 và 15 trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, số liệu chi tiết về các trường hợp tử vong chỉ ghi nhận 9 ca.
Trên địa bàn tp hcm, 6 ca còn lại là bệnh nhân được chuyển đến từ các tỉnh.
Tiền Giang 2 ca, Bình Dương 1 ca, Đồng Tháp 1 ca, Tây Ninh 1 ca, Vĩnh Long 1 ca.
Đây là lần đầu tiên kể từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát vào giữa năm 2021.
Đến nay, số ca tử vong do Covid-19 gây ra đã giảm xuống mức một con số.
Còn nhớ cao điểm nhất của tình trạng tử vong ở thành phố được ghi nhận vào ngày 23 tháng 8.
Với 340 người tử vong do Covid-19.
Cuộc chiến chống dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được những thành quả khả quan.
2 tuần liên tiếp toàn thành phố đạt cấp độ 1 là vùng xanh trên bản đồ Covid-19.
Hiện chỉ còn 3 quận huyện ở cấp độ 2, vùng vàng là quận 1, huyện Cần Giờ và Nhà Bè.
Ở cấp phường xã.
Có 60 trên 312 đơn vị ở cấp độ 2, còn lại cấp độ 1.
Phường xã giảm cấp độ, 18 địa phương tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Sự xuất hiện của biến chủng Omicron đang là mối đe dọa mới đối với thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và cả nước nói chung.
Tuần qua, thành phố đã phát hiện thêm 18 trường hợp nhập cảnh nhiễm biến chủng Omicron.
Tổng số bệnh nhân nhiễm biến chủng mới được ghi nhận trên địa bàn lên 30 trường hợp.
Tất cả đều là người nhập cảnh.
Để chủ động ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Thành phố đang tiến hành xét nghiệm chủ động tất cả trường hợp nhập cảnh.
Giải mã trình tự gen đối với những ca phát hiện dương tính.